Trên quốc lộ 4D, đoạn qua bản Sùng Châu, xã Nậm Lỏng, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Một hố tử thần đã xuất hiện và tồn tại suốt một tháng qua.
Điều này đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân xung quanh.
Và gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông khi qua lại trên đoạn đường này.
Nhất là khi hiện nay đang là mùa mưa bão.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Tại hiện trường, theo ghi nhận, điểm sụt lún hình thành là do dưới lòng đất có hố cát tơ.
Diện tích mặt đường bị sụt với chiều dài khoảng 11 mét, chiều rộng chiếm gần hết một làn đường.
Và chỉ cần một trận mưa lớn nữa là hố cát tơ này sẽ ăn rộng ra làn đường bên cạnh.
Để cảnh báo người tham gia giao thông, người dân tại khu vực đã lập rào chắn tạm thời bằng cây que. Thì cái này nó sập to, rộng ở bên kia sang bên này khoảng 50 mét vuông. Thì có 4.

Theo lời bà con ở đây thì hố cát tơ này xuất hiện từ năm ngoái, nhưng khi đó diện tích nhỏ.
Đến giờ thì đã trở nên quá nguy hiểm và đáng lo ngại.
Đặc biệt, hố cát tơ trên đang có chiều hướng mở rộng hơn.
Tiềm ẩn nguy cơ sụt lún cho hơn 10 hộ dân và một cơ sở giáo dục quanh khu vực đó.
Cũng đã có trường hợp người tham gia giao thông qua đây bị tai nạn khá nặng.
Nhà tôi nằm cách hố cát tơ này chỉ chục mét nữa thôi.
Tôi lo lắng cái hố này sẽ mở rộng đến nhà tôi.
Các cơ quan cấp trên xem xét sớm lấp nó đi để cho chúng tôi được yên tâm sinh sống.
Trước thực trạng trên, chính quyền sở tại đã có báo cáo với lãnh đạo thành phố Lai Châu.
Để có phương án xử lý, không xây nhà mới xung quanh khu vực.
Cũng như di rời những hộ dân bị ảnh hưởng để bảo đảm an toàn.
Còn khắc phục điểm sụt lún như thế nào và bao giờ khắc phục thì vẫn phải chờ đợi.
Ngay sau khi mà sự việc xảy ra thì chúng tôi đã kịp thời.
Thứ nhất đã chỉ đạo các bộ phận của xã.
Rào lại các khu vực hố cát tơ bị sụt lún xảy ra để cho đảm bảo an toàn.
Cái thứ hai là chúng tôi đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn của thành phố.
Như là phòng quản lý đô thị, các phòng ban chuyên môn liên quan.
Để xuống kiểm tra, khảo sát, đánh giá những mức độ nguy hiểm của các hố cát tơ này.
Thế thì hiện nay thì những cái hố cát tơ mà đang diễn ra nguy hiểm và nó ảnh hưởng trực tiếp đến người dân.
Thì phòng chuyên môn của thành phố cũng đã trình.
Chủ tịch Ủy ban thành phố là xem xét đầu tư.
Sớm nhất trong cái thời gian tới. Điểm sụt lún trên quốc lộ 4D là khu vực có lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông tương đối lớn.
Đặc biệt xung quanh có trường học nên tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm rõ nét.
Chính quyền các cấp cần xử lý dứt điểm, triệt để điểm sụt lún trên.
Để bảo đảm an toàn tính mạng con người, ổn định cuộc sống cho người dân.